Tại Singapore. Sau đây là nội dung chi tiết.
Tiếp tục tiến hành khảo sát, tìm kiếm, cất bốc, hồi hương hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam hy sinh trong các thời kỳ chiến tranh trên đất nước Campuchia.
Đây là đợt tìm kiếm lần thứ 16 tính từ năm 2000 cho đến nay.
Qua 15 đợt tìm kiếm trên địa bàn 10 tỉnh, thành phố của Campuchia, trong phạm vi quân khu 9 đã quy tập được 6.604 hải cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam.
Hiện tại còn khoảng 4.500 hải cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam hy sinh trên đất nước Campuchia chưa được tìm thấy.
Tại buổi ký kết, đại diện Ban chỉ đạo Quân khu 9 của Việt Nam bày tỏ cảm ơn chính quyền, các lực lượng chức năng và nhân dân Campuchia đã tận tình giúp đỡ các đội chuyên trách của Quân khu 9 hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Tỉnh trưởng Mau Phirun đã yêu cầu các cơ quan chức năng trong tỉnh tiếp tục thông báo, tuyên truyền sâu rộng trong các cấp chính quyền và mọi tầng lớp nhân dân về hiệp định đã ký kết giữa chính phủ Việt Nam và Campuchia về công tác này.
Từ đó phối hợp chặt chẽ, tạo mọi điều kiện thuận lợi cho Việt Nam tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ.
Tỉnh trưởng Mau Phirun cũng bày tỏ biết ơn Đảng, chính quyền, quân tình nguyện và nhân dân Việt Nam đã giúp Campuchia đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot, đem lại hòa bình, ổn định cho đất nước Campuchia đến ngày nay.
Tiếp tục đổi mới công tác cán bộ, xây dựng đội ngũ cán bộ, trước hết là cán bộ lãnh đạo và quản lý các cấp các ngành, vững vàng về chính trị, gương mẫu về đạo đức, trong sạch về lối sống, có trí tuệ kiến thức, năng lực hoạt động thực tiễn, gắn bó với nhân dân.
Đó là nội dung của nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 đề ra và tỉnh Nghệ An đã vận dụng hiệu quả quan điểm này vào lĩnh vực đào tạo cán bộ là người dân tộc thiểu số tại địa bàn miền núi, vùng sâu, biên giới.
Với đặc thù là huyện biên giới, trên 95% người dân là đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Vì vậy những năm trước đây, cán bộ cấp xã của huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An có ít người đáp ứng được yêu cầu về trình độ văn hóa, chuyên môn và lý luận chính trị. Nhằm từng bước nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ.
Nhiệm vụ trong tình hình mới, thời gian qua 400 cán bộ cơ sở là người dân tộc thiểu số đã được huyện quan tâm, chú trọng đào tạo về nhiều mặt.
Đội ngũ cán bộ thực sự là đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ, hay là cách khác tức là cán bộ có năng lực trình độ thực sự, có chất lượng.
Trước hết thì trong công tác quy hoạch thì mình phải thường xuyên là bổ sung quy hoạch để phát hiện ra những cái nhân tố mới, trên cơ sở đó là đưa vào quy hoạch.
Nếu như mà thiếu lĩnh vực nào.
Trình độ nào thì sẽ đem đi đào tạo bổ sung ở lĩnh vực đó để sau đó quay trở về thì mình bố trí sắp xếp cán bộ phù hợp.
Hiện nay xã biên giới Môn Sơn, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An có 360 hectare đất nông nghiệp.
Phần lớn diện tích này là bà con sản xuất lúa nước với năng suất hàng năm đạt kết quả rất cao.
Có được kết quả này ngoài việc áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật trong sản xuất và chăm bón.
Đầu tư xây dựng hệ thống kênh mương nội đồng còn có vai trò rất lớn của các cán bộ thôn bản.
Luôn bám sát với bà con trong sản xuất phát triển kinh tế.
Nếu mà có nhà nước quan tâm đào tạo thêm về chất lượng năng lực cán bộ.
Thì công việc chỉ đạo điều hành nó sẽ thuận lợi rất là nhiều.
Cụ thể như về các mảng về sản xuất nông nghiệp để mà được đào tạo cán bộ có kiến thức.
Nó sẽ cầm tay chỉ việc nhân dân cụ thể hơn, sẽ sâu sát thực tế hơn. Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi đã thực hiện cái việc là luân chuyển cán bộ để đào tạo ở cơ sở. Đến thời điểm bây giờ chúng tôi là luân chuyển đến 16 đồng chí. Mà trong 16 đồng chí là luân chuyển thì trong đó có
Thực tế cho thấy, ở đâu cán bộ xa rời dân.
Ở đó thường xuyên xuất hiện các điểm nóng về an ninh trật tự.
Do bị kẻ xấu kích động và lôi kéo.
Vì vậy, đào tạo chuyên môn vẫn chưa đủ.
Nếu như cán bộ không gắn bó mật thiết với cơ sở, với nhân dân, không được dân mến, dân tin.
Sẽ khó truyền đạt các chủ trương chính sách của Đảng, nhà nước tới người dân một cách có chất lượng.
Tuy nhiên, kết luận này xem ra vẫn chưa giải thích rõ.
Việc xác định hải sản an toàn và chưa an toàn, chưa thỏa mãn.
Tâm tư nguyện vọng của người dân cũng như là các doanh nghiệp kinh doanh hải sản tại các địa phương này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Bình.
Theo công bố của Bộ Y tế, tất cả các loại hải sản tại bốn tỉnh này.
Đều không phát hiện bất kỳ mẫu nào có cyanua, chất độc do Formosa Hà Tĩnh xả thải.
Các chỉ số như thủy ngân, cadimi, asen và sắt trong hải sản đều nằm trong giới hạn cho phép.
Riêng với chỉ số phenol, tất cả các hải sản tầng nổi như cá ngừ, cá thu, cá nục không phát hiện.
Tuy nhiên, ở một số hải sản sống ở tầng đáy nằm trong vùng từ 5 đến 25 km phát hiện có phenol.
Chưa an toàn để làm thực phẩm, nhất là tại vùng biển Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Theo tôi thì công bố như thế thì cũng không khá so với trước.
Bởi vì khách đi ăn uống và người dân người ta cũng chưa phát hiện được.
Rồi là tôm tít rồi các loại ở phần đáy ấy, là người ta chỉ biết là không an toàn.
nhưng mà người ta chỉ có biết là cái loài hải sản ví dụ tôm cua mực rồi cả cái loài ở phần đáy là người ta chỉ biết là không an toàn

Nhằm bảo đảm an toàn sức khỏe của người tiêu dùng, lãnh đạo Bộ Y tế khuyến cáo người dân không sử dụng các loại hải sản ghẹ, tôm, tôm tít, ốc, mực cá đuối, cá đục, bạch tuộc và các loại hải sản sống ở tầng đáy trong vòng 20 hải lý.
tuy nhiên làm thế nào để người dân xác định được các loại hải sản trong vòng hai mươi hải lý xem ra là điều không hề dễ dàng

Kiểm tra và công bố kết quả của Thứ trưởng Bộ Y tế là cần thiết đối với người dân đánh bắt cũng như là những cái nhà hàng kinh doanh ở bốn tỉnh miền Trung.
Nhưng mà theo tôi thì cái việc đó là chưa xác thực.
Từ không biết thế nào là cái hải sản mà 20 trở lý trở ra, mà 20 trở lý trở vào thì người dân và những người thu mua hải sản, kinh doanh hải sản thì làm sao mà biết để mà phân biệt được.
thì cũng là
Cũng là.
Về cái mặt kinh doanh cũng như việc đánh bắt của dân thì chưa có cái gì là tiến triển cả.
Có thể nói vấn đề kiểm soát tàu thuyền đánh bắt các loại hải sản ở vùng biển chưa an toàn trong vòng 20 hải lý trở vào không hề đơn giản.
Đó là chưa kể tới việc hải sản đánh bắt về được thương lái đưa đi tiêu thụ tại các tỉnh không bị ảnh hưởng sự cố môi trường biển.
Do đó, việc tiêu thụ hải sản ven bờ của bà con ngư dân bốn tỉnh miền Trung chắc chắn sẽ còn nhiều khó khăn.
Chuyển sang một số tin tức trong nước đáng chú ý khác.
Bất cập những nút giao thông chưa an toàn ở tỉnh Hưng Yên.
Tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu để chống quan liêu và tham nhũng.
Nâng tổng số đường bay nội địa và quốc tế của hãng từ sân bay Cát Bi lên 9 đường.
Thời gian bay mỗi chặng khoảng 5 giờ.
Chuyến bay khởi hành từ Hải Phòng lúc 23 h 45 và đến Seoul lúc 6 giờ giờ địa phương.
Chiều ngược lại khởi hành lúc 7 giờ 15 giờ địa phương từ Seoul tới Hải Phòng vào lúc 10 giờ 40 phút.
Thời gian bay mỗi chặng khoảng 1 giờ 50 phút.
Chuyến bay sẽ khởi hành từ Hải Phòng lúc 18 h 05 đến Bangkok lúc 19 h 55 giờ địa phương.
Chiều ngược lại khởi hành từ Bangkok lúc 15 h 20 giờ địa phương và tới Hải Phòng vào lúc 17 h 10 phút.
Việc mở rộng thêm hai đường bay quốc tế từ sân bay Cát Bi, thành phố Hải Phòng dịp này đã nâng tổng số đường bay nội địa và quốc tế của hãng lên 9 đường.
Giúp người dân Hải Phòng và các tỉnh lân cận thuận lợi hơn trong việc đi lại trong nước và quốc tế.
Thành phố Cần Thơ hiện có 223 hợp tác xã và 1.349 tổ hợp tác hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, vận tải, xây dựng, thương mại dịch vụ và quỹ tín dụng.
Trong đó có nhiều hợp tác xã chuyên sản xuất lúa giống, nuôi cá tra xuất khẩu, đạt doanh thu và lợi nhuận cao, góp phần nâng cao thu nhập cho các thành viên.
Đến nay, Cần Thơ có khoảng 72% hợp tác xã đã chuyển đổi hoạt động theo luật hợp tác xã năm 2013.
tuy nhiên hoạt động của các hợp tác xã đã bị thay đổi
Xã cũng gặp không ít những khó khăn, nhất là các hợp tác xã chuyên trồng cây ăn trái, sản xuất rau củ quả sạch, khó tìm thị trường tiêu thụ ổn định, giá cả bấp bênh.
Năng lực quản lý của cán bộ tại nhiều hợp tác xã còn hạn chế.
Để nâng cao năng lực hoạt động của các mô hình hợp tác xã kiểu mới, Liên minh Hợp tác xã thành phố Cần Thơ tập trung triển khai các lớp tập huấn, bồi dưỡng về kiến thức kinh tế tập thể cho các hợp tác xã tại các xã, phường.
Từ đó giúp các hợp tác xã nâng cao năng lực, hoạt động theo mô hình hợp tác xã kiểu mới, góp phần gia tăng chuỗi giá trị hàng hóa, tăng thu nhập cho nông dân, nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang vừa phê duyệt đề án xây dựng nhà văn hóa thôn bản tổ dân phố gắn với sân thể thao và khuôn viên giai đoạn 2016-2025 trên địa bàn tỉnh với số vốn ước tính trên 546 tỷ đồng.
Đề án chia thành hai giai đoạn, giai đoạn 2016-2020 xây dựng 595 nhà văn hóa, kinh phí thực hiện ước tính trên 285,8 tỷ đồng. Giai đoạn 2021-2025 xây dựng 537 nhà văn hóa thôn, bản, tổ dân phố gắn với sân thể thao và khuôn viên, kinh phí ước tính trên 260,6 tỷ đồng.
Thực hiện đề án, tỉnh Tuyên Quang sẽ hỗ trợ toàn bộ cột bê tông, vì keo thép, xà gồ thép, tôn lợp, chi phí vận chuyển vật liệu để xây dựng nhà văn hóa tại thôn bản.
Tỉnh cũng sẽ hỗ trợ không quá 200 triệu đồng một công trình đối với nhà văn hóa xây dựng tại tổ nhân dân, nhân dân tự nguyện hiến đất và giải phóng mặt bằng, chi phí để thực hiện các công việc chuẩn bị mặt bằng, thi công nền móng, các công tác hoàn thiện và hệ thống điện.
Tỉnh Tuyên Quang phấn đấu đến năm 2020, toàn tỉnh có trên 40% nhà văn hóa đạt chuẩn theo quy định.
Nhằm trang bị kiến thức, kỹ năng cho cán bộ, cộng tác viên cộng đồng vùng sâu, vùng xa về tình trạng tảo hôn, hôn nhân cận huyết, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức tập huấn về giảm thiểu tình trạng tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Theo thống kê, 5 năm qua, tỉnh Quảng Ngãi đã có hơn 700 trường hợp tảo hôn và tình trạng này có xu hướng ngày càng gia tăng.
Tại các xã vùng cao, vùng sâu của tỉnh Quảng Ngãi, có nhiều em học sinh lấy chồng ở độ tuổi 14.
Tảo hôn ảnh hưởng đến sức khỏe sinh sản của các em, ảnh hưởng đến việc chăm sóc, nuôi dưỡng trẻ em, tạo thêm gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Do vậy, chương trình tập huấn về tảo hôn, hôn nhân cận huyết của đồng bào miền núi, vùng sâu, vùng xa nhằm cung cấp thông tin cho cán bộ, viên chức, cộng tác viên tham gia thực hiện đề án để nắm bắt được tình hình tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống trên địa bàn.
Qua đó sẽ đưa ra các giải pháp phù hợp ngăn ngừa tình trạng tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số tỉnh Quảng Ngãi.
Cùng chuyển sang một số thông tin về giao thông.
2016. Tại ngày hội, đại diện đoàn thanh niên các huyện, thành, thị và đoàn trực thuộc đã ký cam kết hưởng ứng tuyên truyền, bảo đảm an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh và tham gia tọa đàm tình trạng sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông của thanh niên và học sinh khu vực nông thôn.

tại ngày hội đại diện đoàn thanh niên các huyện thành thị và đoàn trực thuộc đã ký cam kết hưởng ứng tuyên truyền bảo đảm an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh và tham gia tọa đàm

Các vi phạm chủ yếu là xây nhà ở, lều quán dưới đường dây điện, trồng cây hành lang bảo vệ dưới điện, thậm chí nhiều trường hợp cột điện nằm giữa nhà, tiềm ẩn nguy cơ gây ra các sự cố về điện và ảnh hưởng đến tính mạng con người.
Các địa phương có nhiều điểm vi phạm hành lang lưới điện là huyện Gia Lộc với 212 trường hợp, huyện Tứ Kỳ có 174 trường hợp và thị xã Chí Linh có 78 trường hợp.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do chính quyền địa phương và các ngành chức năng khi lập quy hoạch, cấp đất cấp phép xây dựng tại những vị trí có đường dây điện đi qua đã không phối hợp chặt chẽ với ngành điện.
Mặt khác, các công trình vi phạm hành lang lưới điện khi xây dựng đã không bị xử lý kịp thời.
Nhiều trường hợp xây dựng vi phạm dù bị lập biên bản nhiều lần nhưng vẫn chưa được xử lý rứt điểm.
Trước thực trạng nêu trên, Điện lực Hải Dương cần phối hợp chặt chẽ với chính quyền các cấp để giải tỏa các điểm vi phạm, bảo đảm an toàn lưới điện trong mùa mưa bão.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Một nhiệm vụ quan trọng được nêu trong nghị quyết đại.
Hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng là đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí, quan liêu.
Tuy nhiên, việc xử lý trách nhiệm của người đứng đầu đã để xảy ra những sai phạm đó thì còn nhiều bất cập.
Nguyên nhân chủ yếu là do thiếu cơ sở để phân tích trách nhiệm tập thể và trách nhiệm cá nhân, dẫn đến đùn đẩy né tránh.
Từ thực tế này, Tỉnh ủy Quảng Ngãi đã ban hành nghị quyết số 306 về quy định trách nhiệm và xử lý trách nhiệm.
Đối với người đứng đầu, cấp phó của người đứng đầu trong cơ quan đơn vị thuộc diện Ban Thường vụ Tỉnh ủy quản lý trong việc thực hiện chức trách được giao.
Đây là một chương trình hành động cụ thể nhằm thực hiện tốt nhiệm vụ quan trọng nêu trên, góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ cấp chiến lược ngang tầm nhiệm vụ.
Đây là hội nghị quán triệt và ký cam kết thực hiện quyết định 306 của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Thường trực Ủy ban kiểm tra và lãnh đạo các phòng, công chức, người lao động ký cam kết thực hiện quy định về trách nhiệm và xử lý trách nhiệm của người đứng đầu.
Và cấp phó của người đứng đầu trong việc thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tham mưu cho Ban Thường vụ Tỉnh ủy là đưa cái chương trình kiểm tra giám sát về trách nhiệm của người đứng đầu.
Và cụ thể là thực hiện cái quyết định 306 đó vào trong chương trình kiểm tra giám sát hàng năm.
Và chúng tôi xem đây là một nhiệm vụ hết sức quan trọng để góp phần cho thực hiện cái nhiệm vụ của người đứng đầu trong các cơ quan, đơn vị, để góp phần thực hiện cái nhiệm vụ chính trị của cơ quan, đơn vị cho tốt và từ đó thực hiện tốt cái nhiệm vụ chính trị của Đảng bộ tỉnh.
Đến nay, cán bộ công chức 14 huyện, thành phố của tỉnh Quảng Ngãi cũng đã ký cam kết thực hiện quyết định 306.
Đây là cơ sở để mỗi cán bộ, công chức và người lao động xác định rõ chức trách, nhiệm vụ, xây dựng kế hoạch của mình.
Phân loại cán bộ hàng năm như vậy đó thì sẽ thấy được đồng chí nào là đồng chí tốt, đồng chí nào là hoàn thành ở mức độ tuy có hoàn thành nhưng vẫn còn chỗ này chỗ khác nó yếu.
Để mình có kế hoạch bồi dưỡng rồi nâng họ lên, nhưng mà đến khi mà có vi phạm đến mức phải điều động, phải bố trí việc khác đó, thì ban tổ chức tỉnh ủy thì lại là cái người chịu trách nhiệm để tham mưu cái việc đó.
Thực tế tại Quảng Ngãi, giai đoạn 2005-2015 đã xử lý 24 trường hợp người đứng đầu và cấp phó thiếu trách nhiệm để xảy ra tham nhũng.
Số người đứng đầu bị xử lý còn ít so với vụ việc tham nhũng được phát hiện.
Không ít trường hợp đùn đẩy, né tránh trách nhiệm cá nhân khi xảy ra tiêu cực, làm mất niềm tin của người dân.
Vì vậy, quyết định 306 đã nhận được sự đồng thuận, ủng hộ của các tầng lớp nhân dân trong tỉnh.
Trước đây đó, nhìn chung hàng năm đều có cái đánh giá hết. Nhưng mà trong cái thực tế mình cũng có cơ sở mà dựa.
Để mà mình làm cái thước đo, làm cái tiêu chí thì nó không có sâu, không có sâu và không có thực tế như là trong cái có cái 306 người ta bây giờ quy định rất là rõ ràng.
Cho nên nó tác động rất là lớn.
Theo tôi thì tôi thấy rằng là nó có tác dụng rất lớn đối với trong cái từng cán bộ, và cũng lấy cái đó để mà răn đe cán bộ đảng viên mà thiếu cái tinh thần trách nhiệm ở trong quá trình thực hiện cái nhiệm vụ của mình.
Như vậy, với quyết định 306, Tỉnh ủy Quảng Ngãi vừa tăng cường trách nhiệm của người.
Đứng đầu ở các cơ quan, đơn vị địa phương, vừa tạo cơ sở để xử lý nghiêm các sai phạm xảy ra ở nơi được giao phụ trách.
Đây là tiền đề cơ bản, quan trọng để đẩy lùi tham nhũng, lãng phí, quan liêu trong đội ngũ cán bộ, đảng viên, góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ trong sạch, vững mạnh, ngang tầm nhiệm vụ.
Ở phần tiếp theo của chương trình, EU bổ nhiệm tân ủy viên phụ trách an ninh.
Thêm các trường hợp.
Nhiễm mới Rika tại Singapore.
Các chính phủ thuộc Liên minh châu EU vừa bổ nhiệm nhà ngoại giao Anh Julian King làm tân ủy viên EU phụ trách các vấn đề an ninh.
Việc bổ nhiệm diễn ra sau khi được Nghị viện châu Âu thông qua hồi tuần trước.
Theo đó, ông Julian King thay thế ông Jonathan Hill, người từng giữ chức ủy viên phụ trách các cơ quan tài chính ở Bruxelles, Bỉ.
Hội đồng châu Âu cho biết việc bổ nhiệm này áp dụng đối với quãng thời gian còn lại của nhiệm kỳ hiện tại của Ủy ban châu Âu.
sẽ kết thúc vào ngày ba mươi một tháng mười năm hai nghìn mười chín
Tuy nhiên, ông King có thể từ chức trước khi kết thúc nhiệm kỳ của mình nếu các cuộc thương lượng của Anh với các đối tác EU về Brexit kết thúc sớm hơn thời điểm đó.
Hiện các cuộc đàm phán như vậy vẫn chưa được khởi động và có thể kéo dài đến 2 năm sau khi được bắt đầu.
Đại diện chính phủ Cuba và Nhật Bản vừa ký kết thỏa thuận để tái cơ cấu các khoản nợ trong trung và dài hạn mà La Habana đang nợ Tokyo.
Động thái này được thực hiện theo tinh thần thỏa thuận đa phương giữa Cuba với các nhóm nước.
Chủ nợ của Cuba trong câu lạc bộ Paris.
Truyền thông Cuba đưa tin, thỏa thuận tái cơ cấu nợ được ký kết tại cuộc gặp giữa đại sứ Nhật Bản tại Cuba.
Masaru Watanabe và Phó Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng kiêm Bộ trưởng Kinh tế và Quy hoạch Cuba Ricardo Cabrisas.
Thỏa thuận này đánh dấu việc Cuba đã thành công trong đàm phán tái cơ cấu nợ hoàn toàn với 13 trong số 14 nước chủ nợ.
Thỏa thuận được ký ngay trước thềm chuyến công du của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đến Cuba, dự kiến vào tuần tới.
Đây sẽ là chuyến thăm Cuba đầu tiên của một thủ tướng Nhật Bản kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF vừa đưa ra cảnh báo rằng.
Đến năm 2030, hơn 60 trẻ em đang trong độ tuổi đến trường ở các nước có thu nhập bình quân thấp.
Có thể sẽ không có cơ hội được học những kiến thức cơ bản của bậc tiểu học, đi ngược lại với mục tiêu phổ cập giáo dục trẻ em toàn cầu.
Theo báo cáo mang tên Thế hệ học tập.
Đầu tư vào giáo dục nhằm thay đổi thế giới của Ủy ban Quốc tế về trợ giúp tài chính cho cơ hội giáo dục toàn cầu.
Nếu các chính phủ không nhanh chóng tăng đầu tư vào giáo dục.
Trẻ em ở các nước thu nhập thấp sẽ tiếp tục mắc kẹt trong vòng luẩn quẩn của sự đói nghèo.
Và sẽ không thể đóng góp cho sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước khi đến tuổi trưởng thành.
Cụ thể, đến năm 2030, thế giới sẽ có khoảng 1,5 tỷ người ở độ tuổi trưởng thành không được trang bị những kiến thức cơ bản bậc tiểu học.
Báo cáo cũng cho biết hiện chỉ có 50% trẻ em bậc tiểu học và gần 25% trẻ em bậc trung học.
Ở những nước thu nhập bình quân vừa và thấp đang được học những kỹ năng cơ bản.
Có tới 330 triệu học sinh bậc tiểu học và trung học không được trang bị kiến thức cơ bản.
Cơ quan Môi trường Quốc gia Singapore vừa cho biết đã có thêm 12 trường hợp được xác định là nhiễm virus Zika vào cuối tuần qua.
Nâng tổng số ca nhiễm ở nước này lên ba trăm.
Hiện nay đã có 9 khu vực được xác định là có virus Zika.
Lan truyền ở Singapore.
Bộ Y tế Singapore đã yêu cầu tất cả phụ nữ mang thai có triệu chứng nhiễm virus Zika như sốt và phát ban.
Cũng như những phụ nữ đã kết hôn có kết quả dương tính với virus Zika phải làm xét nghiệm bất kể họ ở trong các khu vực lây nhiễm virus Zika hay không.
Singapore đã ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm virus Zika trong nước vào ngày 27 tháng 8.
Và phụ nữ mang thai đầu tiên nhiễm virus Zika vào ngày 31 tháng 8.
Mặc dù là quốc gia có những tiêu chuẩn cao nhất về chăm sóc y tế trong khu vực.
Tuy nhiên, trong điều kiện khí hậu nóng ẩm và nhiều cây xanh.
Hàng năm Singapore ghi nhận một số lượng lớn ca sốt xuất huyết cũng do muỗi Andes truyền bệnh.
Trong khi vụ lùm xùm xung quanh cáo buộc Apple trốn 14,5 tỷ đô la Mỹ tiền thuế tại Ireland vẫn chưa đến hồi kết.
Thì mới đây hãng này lại tiếp tục phải đối mặt với cáo buộc trốn thuế tại Nhật Bản.
Công ty Apple Inc. iTunes, công ty con của Apple có trụ sở ở Nhật Bản.
Đã bị giới chức địa phương cáo buộc trốn thuế tại quốc gia này.
Cục thuế Tokyo đã yêu cầu Apple Inc. iTunes trả số tiền 12 tỷ yên Nhật, tương đương với 118 triệu đô la Mỹ tiền thuế.
Cũng theo cơ quan này, Apple Inc. iTunes đã báo cáo thu nhập thấp hơn so với con số thực tế.
Bằng cách chuyển một phần lợi nhuận thu được tại Nhật Bản sang Ireland.
Nơi được cho là thiên đường thuế của Apple, với lý do trả tiền bản quyền phần mềm.
Hiện Apple cũng như cơ quan thuế Nhật Bản từ chối đưa ra bất kỳ bình luận nào xung quanh vụ việc trên.
Bộ Tài chính Indonesia vừa cho biết.
Thuế Indonesia sẽ tiến hành điều tra Google với cáo buộc trốn thuế.
Theo đó, thì Google có thể sẽ phải đối mặt với yêu cầu bồi thường 400 triệu đô la Mỹ tiền thuế.
Nếu như chính phủ nước này điều tra được các hoạt động trốn thuế và tránh thuế của tập đoàn này.
Cụ thể, Indonesia truy thu thuế 5 năm qua với Google và chỉ tính riêng năm 2015.
Số tiền thuế truy thu đã hơn 400 triệu đô la Mỹ.
Các nhà điều tra thuế Indonesia đã tới văn phòng Google tại nước này và cho biết.
Tiền thuế họ nhận được chưa bằng 0,1.